Một tòa án Nam Phi đã phát lệnh bắt giữ cựu tổng thống nước này Jacob Zuma sau khi ông này không xuất hiện tại một phiên tòa theo lệnh triệu tập liên quan tới những cáo buộc tham nhũng.
Ông Zuma đã vắng mặt tại tòa với lý do cần được chăm sóc y tế. Luật sư của ông Zuma đã xuất trình cho thẩm phán giấy xác nhận của bác sĩ về tình trạng của ông ta tại một bệnh viện quân đội.
Song thẩm phán nghi ngờ tính hợp lệ của giấy xác nhận này. Notified in advance in the middle of January, evidence or reliable evidence of Cựu Tổng thống Zuma, 77 tuổi, bị cáo buộc liên quan đến 16 vụ tham nhũng và rửa tiền trong các hợp đồng trị giá 3,4 tỷ đô la mua vũ khí từ năm 1999, thời điểm ông giữ cương vị phó tổng thống. One by one.
Các cáo buộc này cũng là nguyên nhân khiến ông phải từ chức vào tháng 2 năm 2018. Tuy nhiên, ông Zuma đến nay luôn bác bỏ mọi cáo buộc.